Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng cho biết, lãnh đạo thành phố vừa nghe Ngân hàng Thế giới WB.
Báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án di rời ga đường sắt và tái phát triển đô thị.
Dự án nhằm giảm ùn tắc giao thông trung tâm thành phố, giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Kết nối giữa cảng Liên Chiểu đang đầu tư và hệ thống đường sắt quốc gia.
Tại ga Đà Nẵng cũ sau di rời, Ngân hàng Thế giới cũng đã báo cáo quy hoạch tái phát triển đô thị.
Hành lang vận tải công cộng xanh. Tổng vốn đầu tư các hạng mục này dự kiến vào khoảng 9.677 tỷ đồng.
Nhấn mạnh đây là dự án có tính khả thi, hiệu quả kinh tế xã hội rất cao.
Lãnh đạo Đà Nẵng cam kết sẽ làm việc với các cấp trung ương để triển khai nhanh dự án.
Đồng thời đề nghị Ngân hàng Thế giới và Ngân hàng Phát triển châu Á quan tâm hỗ trợ thành phố.
Đẩy nhanh hơn nữa các công việc liên quan, rút ngắn thời gian nghiên cứu chuẩn bị đầu tư dự án.